Giao thông là một trong những tiêu chí quan trọng để phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Thế nhưng hiện nay ở nhiều địa phương thì vấn đề phát triển hạ tầng giao thông lại gặp nhiều khó khăn vướng mắc.
Tuyến đường DT 186 tại tỉnh Tuyên Quang, đoạn qua 13 xã thuộc địa bàn huyện Sơn Dương.
Được đưa vào sử dụng nhiều năm đã xuống cấp nghiêm trọng và khiến cho việc đi lại của nhiều người dân gặp khó khăn.
Do đó đang là rào cản phát triển kinh tế cũng như là giảm thu nhập của người dân.
Tuyến đường tỉnh DT 186 được đầu tư láng nhựa và đổ bê tông theo tiêu chuẩn đường cấp 4 miền núi.
Được hoàn thành và đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn mười.
Qua quá trình sử dụng, do mật độ phương tiện có tải trọng nặng tham gia giao thông tăng nhanh.
Khiến tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
tuyến đường tỉnh dt một trăm tám mươi sáu được đầu tư láng nhựa và đổ bê tông theo tiêu chuẩn đường cấp bốn miền núi
được hoàn thành và đổ bê tông theo tiêu chuẩn nhanh khiến tuyến đường này đã bị xuống cấp nghiêm trọng tiêm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông
Rồi thì đi xe đạp thì là ngã nghiếc rất nhiều, rất bẩn. Đây cũng là tuyến đường tập trung nhiều phương tiện có tải trọng lớn vận chuyển thiết bị, hàng hóa phục vụ sản xuất công nghiệp trên địa bàn huyện Sơn Dương.
Với nguồn kinh phí duy tu, bảo dưỡng hàng năm là 22 triệu một km vuông, chưa đáp ứng được nhu cầu sửa chữa đã khiến tuyến đường này càng xuống cấp nghiêm trọng.
Với cấp của địa phương thì cũng rất là mong muốn cấp trên là sớm đầu tư nâng cấp tuyến đường DT 156 để đảm bảo cho phát triển kinh tế.
Và thuận lợi trong quá trình giao thương hàng hóa, thuận lợi cho quá trình giao thông đi lại của bà con nhân dân, góp phần xây dựng nông thôn mới.
Chính quyền và nhân dân các xã nơi có tuyến đường đi qua rất mong các cơ quan chức năng cấp trên xem xét sớm đầu tư sửa chữa, nâng cấp tuyến đường DT 186 để việc đi lại của người dân được an toàn.
Đồng thời tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội cho địa phương như mục tiêu đại hội các cấp đã đề ra.